Ngày 16 tháng 12, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ 3 đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép hơn 164 kg pháo nổ các loại.
Theo đó, vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 16 tháng 12, tại km 165+500 quốc lộ 3 thuộc địa phận thôn Nà Pẻn, xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông.
Tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện ba người đàn ông đi xe máy có biểu hiện nghi vấn, liền ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra ban đầu, tổ công tác đã phát hiện trên 3 chiếc xe máy có chở các thùng lớn, bên trong chứa 109 hộp pháo hoa có trọng lượng 158,4 kg, hai hộp pháo nổ có trọng lượng 6,5 kg.
Qua đấu tranh, hai đối tượng là Hoàng Văn Trâm và Hoàng Văn Nhân đều trú tại huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Và đối tượng Trần Quang Huy, trú tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, khai nhận đã vận chuyển pháo từ Cao Bằng xuống Thái Nguyên để tiêu thụ trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Nếu chót lọt sẽ được trả công 5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.